Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, hàng loạt người dân mà chủ yếu là các phụ nữ ở những vùng nông thôn trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Và nhiều địa phương khác vừa bị lừa đảo hơn 50 tỷ đồng.
Thủ đoạn nào đã khiến cho họ cả tin và thậm chí là còn kéo thêm nhiều nạn nhân khác sập bẫy như vậy?
Các tụ điểm karaoke lại gây chú ý khi phát hiện gần 40 đối tượng dương tính với ma túy tại Kiên Giang.
Những nội dung này sẽ được chuyển đến quý vị và các bạn trong một ít phút tới đây trong phần điểm tin tức 24 giờ qua.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hai đối tượng đã đâm thẳng vào đầu xe công vụ của lực lượng chức năng hòng chạy trốn, thế nhưng đã bị khống chế. Vào khoảng 1 giờ 15 phút sáng ngày hôm nay, các lực lượng nghiệp vụ công an tỉnh Kiên Giang đã bất ngờ kiểm tra và xử lý vi phạm hành chính tại quán karaoke MT Luxury ở phường Vĩnh Lạc, thành phố.
Giá, qua đó phát hiện gần 40 người dương tính với ma túy và mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy. Tại thời điểm kiểm tra, mặc dù đã bước sang ngày mới.
Thế nhưng trong quán karaoke mt luxury có trên 10 phòng đang hoạt động với gần 130 khách.
Tiến hành kiểm tra hành chính từng khách.
Lực lượng công an đã tìm thấy nhiều loại ma túy được cất giấu trong người một số đối tượng.
Số khác thì bị vứt xuống sàn nhà để phi tang và được cất giấu trong xe gắn máy.
Sau khi kiểm tra quán karaoke mt Luxury.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản về lỗi vi phạm hành chính như hoạt động quá giờ quy định.
Buông lỏng quản lý để khách sử dụng và tàng trữ ma túy.
Tụ điểm kinh doanh, đồng thời đã đưa gần 120 người về trụ sở công an.
Qua kiểm tra nhanh về ma túy, lực lượng chức năng đã xác định có gần 40 người dương tính với chất ma túy.
Đồng thời bắt giữ gần 10 đối tượng có hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết đang triển khai lực lượng.
Truy bắt nhóm đã nổ súng làm chết người gây xôn xao dư luận.
Xảy ra vào tối ngày 6 tháng 3.
Trước vụ án mạng, anh Phùng Quang Huy, 22.
Và anh Nguyễn Quang Linh, 21 tuổi.
Đến chơi tại căn nhà trên đường Quang Trung, phường Ngọc Trạo.
Cho đến khoảng 22 h 30 phút ngày 6 tháng 3.
Anh Huy và Linh đứng trên ban công tầng 2.
Thì đã bị một nhóm người ở dưới bắn súng.
Anh Huy tử vong, Linh bị trọng thương.
Theo các nhân chứng thì nhóm nổ súng bịt mặt, mặc áo chống nắng.
Đi trên hai chiếc xe máy Exciter.
Theo cơ quan chức năng, nguyên nhân ban đầu được cho là giữa hung thủ và nạn nhân.
Có mâu thuẫn khi chơi game bắn cá.
Tại một quán vừa mở trên phố Quang Trung.
Còn tại Quảng Ngãi vào trưa ngày hôm nay.
Công an huyện Đức Phổ đã đột kích vào ổ gà.
Nơi đang có hàng chục đối tượng đang tập trung sát phạt nhau.
Trong rừng keo thuộc xã Phổ An.
Phát hiện thấy lực lượng công an, hàng chục đối tượng.
Đã chen chân nhau bỏ chạy tán loạn.
Lực lượng chức năng đã vây bắt được 9 đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ.
Nhiều con gà, 13 xe mô tô các loại.
Qua kiểm tra trên người các đối tượng.
Lực lượng chức năng còn thu giữ trên 50 triệu đồng tiền mặt.
Và một số giấy tờ ghi tỷ lệ cá cược.
Được biết là tụ điểm đá gà này.
Hoạt động từ sau Tết Nguyên đán cho đến nay.
Và luôn có người cảnh giới, tập trung rất nhiều con bạc.
Từ các địa phương lân cận đến tham gia.
gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Để tránh sự phát hiện của công an.
Nhóm này liên tục thay đổi địa điểm.
Tìm người nhận gia công các sợi chuỗi hạt, rèm cửa thu nhập cao.
Đây chính là dòng thông tin thường thấy.
Trên các hội nhóm trên mạng xã hội.
Nghe việc nhẹ lương cao.
Nhiều lao động nhàn rỗi muốn có thêm thu nhập.
Đã không ngần ngại đăng ký tham gia nhận việc.
Kể cả là phải trả tiền đặt cọc trước.
Khi mà việc vẫn còn chưa thấy đâu.
Và chính sự nhẹ dạ cả tin này.
Hàng loạt người dân chủ yếu là phụ nữ.
Ở các vùng nông thôn trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Và nhiều địa phương khác của miền Tây và miền Đông.
Đã bị lừa đảo lên tới trên 50 tỷ đồng.
Và hiện vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản này.
Đã được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau.
Tiến hành khởi tố điều tra.
Nhiều bị hại khi đến trình báo.
Với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau.
Khoảng vài tháng trở lại đây.
Thông qua mạng xã hội Facebook.
Biết được đối tượng tên Đào có nhu cầu.
Thuê người gia công các sợi chuỗi hạt.
Rèm cửa với giá rất cao.
Chính vì vậy, không ít phụ nữ.
Tại các vùng nông thôn có thời gian nhàn rỗi.
Đã bắt đầu tham gia.
Và nhận hàng về gia công.
Với số lượng ngày một tăng.
Lúc đầu thì em làm ít.
Ký, 10 ký, vài chục ký, trăm ký gì đó.
Thì ra tới ngày hẹn.
Thì đạo vẫn thanh toán.
Mà tới khi em đặt lên.
Số lượng nhiều quá thì đào hạn lại.
Tới cái hợp đồng đầu tiên.
Thì tới ngày mà Đào bị công an bắt hàng.
Là 3 tuần rồi đã không thanh toán cho em.
Cho nên dồn lên.
Cứ tuần nào em cũng nộp hàng như vậy.
Nhưng mà không có thanh toán á. Dạ, bây giờ là ở nhà.
Khi tiếp xúc.
Đối tượng đưa cho các bị hại.
Nhiều hợp đồng khác nhau.
Trong đó quy định tiền để gia công.
Mỗi loại hạt.
Ngày giao hàng cụ thể.
Trễ nhất là từ 7 đến 10 ngày.
Phải giao hàng.
Nếu trễ sẽ phải bồi thường.
Đặc biệt, để có thể nhận hàng về làm.
Thì các bị hại phải đặt tiền cọc trước.
Thì Đào mới giao nguyên liệu cho làm.
Chính vì được trả tiền công cao.
Nên đã có không ít bị hại.
Đã mang tiền đi đặt cọc.
Thậm chí rủ nhiều người quen khác cùng tham gia.
Theo khai báo ban đầu.
Số tiền đối tượng Đào chiếm đoạt của các bị hại.
Đã lên tới 55 tỷ đồng.
Với thủ đoạn như đăng bài hình ảnh.
Trên các trang mạng Zalo, Facebook.
Để tuyển người làm.
Làm việc nhẹ nhưng trả lương rất là cao.
Và qua đó thì ký hợp đồng.
Với những khách hàng.
Sau khi ký hợp đồng.
Thì đối tượng yêu cầu đặt tiền cọc.
Sau khi khách hàng đặt tiền cọc xong.
Thì đối tượng sử dụng một phần.
Chiếm đoạt một phần.
Để mua sắm sửa chữa cá nhân.
Mua trang sức, mua xe.
Sửa chữa nhà.
Để tạo bức bình phong cho mình là một người làm ăn thành đạt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau.
Đang thụ lý vụ án.
Đồng thời đã có kết luận ban đầu về hành vi của đối tượng.
Cũng như thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Trong thời gian gần đây.
Vào khoảng 12 h 45 phút trưa ngày hôm nay.
Một xe ô tô chở du khách nước ngoài.
Đã lao xuống lề đường sâu.
Và bị lật ngửa tại khu vực dốc lầu ông Hoàng.
Thuộc phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Khiến nhiều người bị thương.
Theo thông tin ban đầu.
Xe khách trên đi hướng từ Mũi Né.
Vào trung tâm thành phố Phan Thiết.
Khi đến đoạn dốc lầu ông Hoàng.
Thì đã bất ngờ mất lái.
Lao xuống lề đường sâu khoảng 10 mét và lật ngửa.
Ngay sau đó nhiều người dân địa phương.
Đã đến đập kính và đưa những người bị mắc kẹt trong xe.
Đi cấp cứu tại bệnh viện.
Vụ tai nạn làm khoảng 8 người bị thương.
Trong đó có một số du khách người Hàn Quốc.
Hiện lực lượng công an đang điều tra hiện trường.
Để làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Như báo chí đã đưa tin.
Từ tháng 7 năm 2018 đến nay.
Trạm BOT Mỹ Lộc Nam Định.
Liên tục phải xả trạm.
Thậm chí là tạm ngừng thu phí.
Do một số chủ phương tiện phản đối mua vé.
Dừng xe ngay giữa làn đường gây ách tắc giao thông.
Tuy nhiên thì bắt đầu từ 6 giờ ngày 20 tháng 3 tới đây.
Trạm sẽ bắt đầu thu phí trở lại.
Những hình ảnh ghi được.
Tại trạm BOT Mỹ Lộc vào tháng 7 năm.
những hình ảnh ghi được

Một số lái xe tập trung phản đối việc thu phí.
Nguyên nhân được cho là trạm đặt sai vị trí.
Thêm vào đó, phí sử dụng quá cao.
Khiến việc thu phí ở đây phải tạm dừng.
Tuy nhiên, hiện Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định.
Đã thống nhất với đơn vị đầu tư.
Thực hiện giảm phí tại trạm bot Mỹ Lộc.
Và tiến hành thu phí trở lại.
Từ 6 giờ sáng ngày 20 tháng 3 năm 2019.
Sau khi có thông báo về mức thu phí mới.
và thông báo số một trăm mười

Của Ủy ban nhân dân tỉnh ngày 4 tháng 3 năm 2019.
Thì chúng tôi tiến hành thu phí trở lại.
Mức thu phí mới được điều chỉnh giảm.
Rất nhiều so với cũ.
Mức thấp nhất là giảm 50%.
Cho các loại phương tiện.
Các loại xe nhóm 1.
Xe dưới 12 chỗ ngồi.
Để đảm bảo cho công tác thu phí mới.
Thì về phía nhà đầu tư.
Như về số doanh nghiệp dự án.
Phối hợp với các ban ngành.
Và Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và công an tỉnh.
Thì chuẩn bị theo cái phương án.
Đã được Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt.
Như vậy, mức giá mới.
Sẽ giảm 25 đến.
Cụ thể mỗi lượt xe dưới 12 chỗ.
Giảm từ 30.000 đồng.
Xuống 15 đồng.
Xe từ 12 đến 30 ghế.
Giảm từ 40.000 xuống 25.000 đồng.
Xe trọng tải từ 18 tấn trở lên.
Giảm từ 160.000 đồng.
Xuống 120.000 đồng.
Ngoài ra toàn bộ chủ phương tiện.
Thường trú trong bán kính 3 km.
Xung quanh trạm thu phí.
Và cán bộ nhân viên làm việc.
Tại huyện Mỹ Lộc.
Được miễn phí với các xe dưới 12 chỗ.
Không kinh doanh vận tải.
Chúng tôi sẽ có cái phân.
Luồng giải thích.
Cắm các cái biển chỉ dẫn hai đầu.
Nhất là chiều từ Nam Định, Thái Bình.
Đi lên Phủ Lý Hà Nội.
Thì đã có biển báo ngay ở cái khu vực.
Chỗ Bixi.
Là biển báo khu vực trạm thu phí.
Cách 3,9 cây.
Và chiều từ Hà Nội, Phủ Lý.
Về Nam Định.
Thì chúng tôi cũng có phối hợp.
Để đặt cái biển thông báo.
Trạm thu phí.
Tại khu vực.
Ngã tư chợ lợn của Hà Nam.
Khu vực chợ mạng.
Xã Mỹ Thuận, huyện Mỹ Lộc.
Từ chợ mạng về.
Đến khu vực trạm thu phí.
BOT Mỹ Lộc.
Vẫn còn hai cái lối rẽ nữa.
Chúng tôi sẽ phân làn.
Đối với lại các xe con.
Được biết, hiện trạm thu phí.
Bot Mỹ Lộc đang áp dụng hai lần thu phí tự động.
Không dừng VETC.
Quý 3 năm 2019.
Trạm sẽ áp dụng hoàn toàn dịch vụ thu phí tự động.
Không dừng đối với tất cả các làn.
Để minh bạch thu phí.
Giảm ách tắc giao thông qua trạm.
Và mang lại nhiều lợi ích cho xã hội.
Khoảng 10 giờ 30 trưa nay ngày 9 tháng 3.
Tại một tòa nhà cao tầng.
Nằm trên đường Ngô Đức Kế.
Sát phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1, tp Hcm.
Đã xảy ra một vụ cháy lớn.
Khiến nhiều người phải dùng dây để thoát xuống trong hoảng loạn.
Thời điểm trên, khói lửa bất ngờ bốc lên dữ dội.
Tại tầng trên cùng của tòa nhà Hàng Dương Quán.
Số 32 Ngô Đức Kế.
Gần phố đi bộ Nguyễn Huệ, phường Bến Nghé, quận 1, tp hcm.
Do đám cháy quá lớn.
Nhiều người đang làm việc tại đây đã nối dây để leo xuống đất thoát thân.
Cảnh sát sau đó điều động nhiều phương tiện chuyên dụng và xe thang.
Liên tục phun nước để chữa cháy trên cao.
Đồng thời triển khai cứu nạn cứu hộ.
Đến 12 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế.
Vụ hỏa hoạn ban đầu chưa ghi nhận thương vong về người.
Nhưng nhiều tài sản đã bị thiêu rụi.
Nguyên nhân và thiệt hại đang được tiếp tục làm rõ.
Sáng nay ngày 9 tháng 3,
Danh thủ người Anh David Beckham.
Đã có hoạt động giao lưu với người hâm mộ.
Và các nghệ sĩ vận động viên Việt Nam.
Chuyến đi nằm trong khuôn khổ lễ hội Sống Khỏe.
Danh thủ David Beckham.
Đã gặp gỡ đông đảo người hâm mộ.
Tại nhà thi đấu quân khu 7 thành phố Hồ Chí Minh.
Với sự dẫn dắt của MC người mẫu Hà Anh.
David Beckham dành thời gian trò chuyện.
Cùng cựu tiền đạo đội tuyển Việt Nam Lê Công Vinh.
Và trung vệ Đỗ Duy Mạnh.
Cựu tiền đạo người Anh còn trổ tài thực hiện gỏi cuốn Việt Nam.
Và đại diện tặng xe đạp cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Được biết, đây là chuyến thăm thứ tư của David Beckham tới Việt Nam.
Chuyến đi lần này nằm trong khuôn khổ lễ hội Sống khỏe.
Của một đơn vị bảo hiểm nhân thọ.
Mà David là người đại diện thương hiệu.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 9 tháng 3.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với lãnh sự đoàn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức lễ phát động chiến dịch.
Ngày làm sạch rác thải nhựa 2000.
Hoạt động thu hút sự tham gia đông đảo của thanh niên.
Tình nguyện viên và du khách.
Ngày làm sạch.
Trong khuôn khổ buổi lễ.
Đại diện lãnh sự đoàn tại thành phố.
Đại diện Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố.
Chuyên gia về môi trường.
Và đại diện công dân thành phố.
Đã có buổi tọa đàm bàn tròn.
Về thực trạng tác hại của vấn đề ô nhiễm chất thải nhựa.
Các giải pháp ngăn chặn phát sinh rác thải nhựa ra môi trường.
Cũng như hành động của người dân.
Nhằm chung tay bảo vệ môi trường.
Trước đó, tại hội nghị thượng đỉnh G7 mở rộng.
Tổ chức tại Canada vào ngày 9 tháng 6 năm 2000.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đã hoan nghênh sáng kiến của Canada.
Về ngăn ngừa xả rác thải nhựa ra biển và đại dương.
Đồng thời khẳng định Việt Nam sẵn sàng hợp tác.
Với Canada và cộng đồng quốc tế.
Triển khai sáng kiến này.
Lễ phát động chiến dịch Ngày làm sạch rác thải nhựa 2020.
Là một hoạt động thiết thực.
Nhằm triển khai tinh thần hội nghị thượng đỉnh G7.
Và kêu gọi cộng đồng cùng nâng cao nhận thức.
Chung tay hành động chống rác thải nhựa.
Kính thưa quý vị.
Trong khuôn khổ ngày làm sạch rác thải nhựa.
Thì đây sẽ là những chiếc túi vải.
Được lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tổng lãnh sự tại thành phố.
Gửi tặng cho các tiểu thương tại chợ Bến Thành.
Cũng như các tình nguyện viên tham gia chương trình.
Nhằm mục đích chung tay làm sạch rác thải nhựa.
Cũng như là bảo vệ môi trường xanh sạch đẹp.
Góp phần giảm thiểu rác thải nhựa ra môi trường.
Ngay sau lễ phát động.
Các tình nguyện viên đã tiến hành thu gom rác thải nhựa.
Và dọn vệ sinh tại công viên 23 tháng 9 tp hcm.
Những bạn trẻ này là các tình nguyện viên.
Của đội hình công viên không rác.
Là một trong những nhóm hoạt động thường xuyên.
Tại các công viên thành phố.
Vào chủ nhật mỗi tuần, nhóm đều huy động.
Từ 20 đến 30 tình nguyện viên tham gia thu gom rác.
Và phân loại rác thải nhựa.
Cần phải gom và phân loại rác thải nhựa.
Tại vì thải nhựa đó là một chất không phân hủy.
Trong môi trường.
Hoặc có phân hủy thì thời gian rất là lâu.
Nó tới hàng trăm năm.
Nó sẽ gây ô nhiễm môi trường.
Và cái vấn đề phân loại sẽ giúp cho các bạn.
Dễ tái chế và sử dụng lại.
Trong quá trình thu gom thì đặc biệt.
Thường xuyên bị vứt và bỏ.
Ngay sau khi sử dụng.
Đó là rác túi ni lông.
Ống hút nhựa, ly nhựa, cà phê.
Có nhiều người sau khi người ta sử dụng xong.
Đang di chuyển trên xe họ cũng vứt ra ngoài.
Đó là những hình ảnh mà không tốt.
Và làm xấu đi hình ảnh của người dân thành phố.
Thì cũng mong rằng.
Họ có ý thức hơn sau những hoạt động như thế này.
Với sự chung tay hưởng ứng.
Của các lãnh sự đoàn tại tp hcm.
Hoạt động làm sạch rác thải nhựa hai nghìn.
Là hành động thể hiện vai trò trách nhiệm.
Và cam kết của tp hcm nói riêng.
Và Việt Nam nói chung.
Cùng cộng đồng quốc tế tham gia ngăn chặn ô nhiễm rác thải nhựa.
và ngăn ngừa xả rác thải nhựa ra biển và đại dương.
Các trạm y tế sẽ triển khai.
Xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với những cá nhân tổ chức không tuân thủ.
Hoặc cản trở việc tiêm chủng.
Theo lịch tiêm chủng bắt buộc do Bộ Y tế quy định.
Cũng như xử phạt đối với các cơ sở.
Không tuân thủ việc báo cáo theo quy định.
Đó là thông tin trong buổi làm việc.
Của Bộ trưởng Bộ Y tế với Sở Y tế Tp Hcm.
Về công tác phòng chống sởi tại địa phương.
Mặc dù đã triển khai nhiều biện pháp truyền thông.
Kêu gọi người dân đưa trẻ đi tiêm vaccine sởi.
Nhưng đến nay, độ bao phủ phòng bệnh sởi.
Rubella của đối tượng cần tiêm sởi trên thành phố.
Chỉ có 85.
Không đạt mục tiêu 95.
Miễn dịch phòng bệnh trong cộng đồng.
Tại phường 15 quận 8 tp hcm.
Nơi có 23 ca mắc sởi trong tháng qua.
Bộ trưởng Bộ Y tế đã đề nghị.
Các đơn vị y tế dự phòng và y tế công cộng.
Tại địa phương tăng cường giám sát.
Kiểm soát chặt chẽ, phát hiện sớm.
Các trường hợp mắc bệnh trên địa bàn.
Đồng thời tăng cường hoạt động tiêm chủng.
Tại trạm y tế tạo điều kiện cho trẻ.
Được tiêm vét mũi sởi.
Tại Bệnh viện Nhi Đồng 1.
Bộ trưởng Bộ Y tế yêu cầu bệnh viện.
Cần thực hiện khám sàng lọc, thu dung.
Cách ly bệnh nhân, kiểm soát nhiễm.
Khuẩn bệnh viện, không để lây nhiễm chéo.
Trong bệnh viện, phát hiện sớm và điều trị.
Tích cực các trường hợp diễn biến nặng.
Giảm tối đa các trường hợp tử vong do mắc sởi.
Để ngăn chặn bệnh sởi bùng phát thành dịch.
Giải pháp trước mắt được thành phố Hồ Chí Minh đưa ra.
Là sẽ mạnh tay xử lý các cá nhân không tuân thủ.
Hoặc cản trở lịch tiêm chủng của trẻ.
chỉ trong hơn hai tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Đã có hơn 2.000 ca mắc sởi tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mặc dù vậy, con số này vẫn tiếp tục tăng mạnh.
Trong thời gian tới.
khi thời điểm hai nghìn mười chín
Là chu kỳ trở lại của dịch sởi.
Thành phố Hồ Chí Minh 100.000 trẻ.
Chưa tiêm.
Tức là 5.000 trẻ chưa tiêm.
Trẻ chưa tiêm thì 4 năm cộng lại là 20.000 trẻ.
Số ca mắc Thành phố Hồ Chí Minh.
Tới bây giờ là 4.000 trẻ.
Thì nó chưa thấm vào đâu với 20.000 trẻ chưa tiêm.
Cho nên vấn đề đặt ra là.
Chúng ta còn ngủ quên trên cái chuyện.
Là sau khi chúng ta tiêm được 95%.
Thì năm sau chúng ta tiêm cho đối tượng mới.
Mà chúng ta quên lại cái chuyện tiêm vét lại.
Cái 5% còn lại đó.
Thì đây là một cái lỗ hổng mà tụi em cũng nhận thấy được.
và quyết tâm hai nghìn mười chín
Là phải lấp được cái lỗ hổng này.
Một trong những vấn đề đáng lo ngại không kém.
Là nguy cơ lây nhiễm chéo.
Tại các cơ sở điều trị.
Trước diễn biến phức tạp của dịch sởi.
Bộ Y tế thống nhất nhiều giải pháp tăng cường công tác truyền thông.
Đặc biệt là giám sát tỷ lệ trẻ.
Được tiêm chủng trên địa bàn.
Cho đến nay.
Sáu tỉnh thành trên cả nước đều có dịch sởi.
Chính vì vậy.
người dân không thể tìm ra
Nên phớt lờ khuyến cáo tiêm chủng của Bộ Y tế.
Đặc biệt là tiêm chủng đúng lịch cho trẻ.
Đồng thời đối với trẻ muốn tiêm vét.
Người dân có thể đến bất kỳ trạm y tế địa phương nào.
Để được hỗ trợ tiêm chủng kịp thời.
Bảo vệ sức khỏe cho trẻ.
trong chu kỳ dịch sở năm hai nghìn mười chín
Đang đe dọa sức khỏe cộng đồng.
Bản tin nhịp sống 24.
Xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, Bảo Trân xin mời quý vị.
Cùng quay trở lại trường quay Hà Nội.
Tiếp tục với bản tin an ninh 24 giờ.
Sáng nay tại huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Đã diễn ra lễ khánh thành cụm nhà máy điện mặt trời.
Serepok 1 và Quang Minh.
Công suất 100 MWp.
Đây là cụm nhà máy điện mặt trời đi vào hoạt động lớn nhất Việt Nam.
Do chính người Việt Nam thiết kế và thi công.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Đã đến tham dự và cắt băng khánh thành.
Cụm nhà máy điện mặt trời Serepok 1 và Quang Minh.
Có tổng mức đầu tư.
82 tỷ đồng.
Được khởi công xây dựng vào cuối tháng 10 năm 2015.
Trên diện tích 120 ha.
Với hệ thống 151.500 tấm pin.
Cùng với đó là trạm biến áp nâng.
0,55 trên 22 kW.
Và hệ thống điều khiển giám sát từ xa.
Sau 4 tháng thi công.
Đến nay đã hoàn thành và đấu nối lên lưới điện.
kv quốc gia.
Đây là cụm nhà máy điện mặt trời lớn nhất Việt Nam.
Hiện nay đã đi vào hoạt động.
Góp phần hòa vào lưới điện quốc gia.
với sản lượng bình quân là một trăm năm mươi triệu kwh
Triệu kwh một năm. Chiều qua tại nhà Quốc hội.
Dưới sự chủ trì của chủ nhiệm.
Ủy ban Quốc phòng An ninh Võ Trọng Việt.
Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội.
Họp phiên toàn thể lần thứ 13.
Thẩm tra tờ trình của Chính phủ.
Đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Ban hành nghị quyết quy định cụ thể.
Chức danh, chức vụ của sĩ quan Công an Nhân dân.
Có cấp bậc hàm cao nhất là trung tướng, thiếu tướng.
Chưa được quy định cụ thể trong Luật Công an Nhân dân.
Dự phiên họp có Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an.
Trình bày tóm tắt tờ trình của Chính phủ tại phiên họp.
Tại phiên họp.
Trình bày tóm tắt tờ trình của Chính phủ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an nêu rõ.
Để triển khai thi hành luật Công an Nhân dân.
Nhằm bảo vệ chế độ, chính sách đối với chức vụ.
Chức danh của sĩ quan công an nhân dân.
Có cấp bậc hàm cao nhất là cấp tướng.
Kịp thời động viên lực lượng công an nhân dân.
Tiếp tục hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Việc ban hành nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Quy định cụ thể chức vụ.
Chức danh của sĩ quan công an nhân dân.
Có cấp bậc hàm cao nhất là trung tướng.
Thiếu tướng chưa được quy định cụ thể.
Trong luật Công an Nhân dân năm 2018.
Là cần thiết, cấp bách.
Mục đích của nghị quyết nhằm hoàn thiện cơ sở pháp lý.
Về cấp bậc hàm cao nhất là trung tướng.
Thiếu tướng để thực hiện phong.
Thăng cấp bậc hàm trung tướng.
Thiếu tướng Công an Nhân dân.
Dự thảo nghị quyết gồm 3 điều.
Điều 1 quy định chức vụ của sĩ quan công an nhân dân.
Có cấp bậc hàm cao nhất là trung tướng.
Điều 2 quy định chức vụ.
Chức danh của sĩ quan công an nhân dân.
Có cấp bậc hàm cao nhất là thiếu tướng.
Điều 3 quy định về hiệu lực thi hành nghị quyết.
Qua thảo luận.
Đa số ý kiến đều tán thành với sự cần thiết.
Ban hành nghị quyết.
Đồng thời nhấn mạnh việc ban hành nghị quyết.
Nhằm đảm bảo thi hành các quy định.
Về phong thăng cấp bậc hàm cấp tướng trong Công an Nhân dân, bảo đảm tính khả thi liên tục về quy định cấp bậc hàm cấp tướng.
Đối với các chức vụ, chức danh trong Công an Nhân dân.
Kết luận phiên họp thảo luận.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội.
Võ Trọng Việt cho biết.
Qua thảo luận có hai loại ý kiến.
Về việc quy định cụ thể chức vụ, chức danh.
Có cấp bậc hàm cao nhất là trung tướng.
Thiếu tướng trong dự thảo nghị quyết.
Ngoài ra, các nội dung khác của dự thảo nghị quyết.
Đa số ý kiến đều tán thành với đề nghị của chính phủ.
Trên cơ sở ý kiến thảo luận.
Tại phiên họp.
Cơ quan thẩm tra sẽ hoàn thiện báo cáo.
Để trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Xem xét quyết định.
Theo dự kiến, nội dung này sẽ được Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Cho ý kiến tại phiên họp thứ 32.
Diễn ra vào tuần sau.
Cũng trong chiều hôm qua.
Tại công an tỉnh Hà Nam.
Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học.
Thực tiễn nâng cao chất lượng hiệu quả công tác nắm tình hình địa bàn.
Đồng chí Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Cùng dự hội thảo có đồng chí Nguyễn Đình Khang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hà Nam.
Đồng chí Cao Văn Thống.
Ủy viên Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Cùng hơn 200 đại biểu trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu chỉ đạo tại hội thảo.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành đã ghi nhận.
Biểu dương tinh thần làm việc nghiêm túc, khoa học của hội thảo.
Nhằm nâng cao chất lượng.
Hiệu quả công tác nắm tình hình địa bàn.
Phục vụ công tác kiểm tra, giám sát.
Thi hành kỷ luật của Đảng trong thời gian tới.
Đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành.
Đã chỉ rõ các nhiệm vụ công tác trọng tâm.
Nhằm tiếp tục hoàn thiện cơ sở lý luận, thực tiễn.
Các cấp ủy, tổ chức đảng.
Trong công an nhân dân.
Cần tiếp tục tăng cường công tác lãnh đạo, chỉ đạo.
Nêu cao vai trò của người đứng đầu.
Nâng cao nhận thức, trách nhiệm của tổ chức đảng cấp mình.
Trong công tác nắm tình hình.
Đối với tổ chức đảng và đảng viên.
Thực hiện nghiêm túc, đảm bảo đúng các nguyên tắc.
Quy định của Đảng, tạo điều kiện.
Cơ chế thuận lợi để Ủy ban kiểm tra.
Thực thi nhiệm vụ có chất lượng, hiệu quả.
Tăng cường phối hợp triển khai thực hiện đồng bộ.
Các biện pháp, Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Nghiên cứu xây dựng, ban hành quy chế.
Quy trình về công tác nắm tình hình.
Tạo cơ sở chính trị, pháp lý.
Và điều kiện thuận lợi cho thành viên.
Ủy ban kiểm tra và cán bộ kiểm tra.
Trong quá trình thực hiện.
Quan tâm đào tạo, nâng cao bản lĩnh chính trị.
Đạo đức, năng lực, trình độ cho đội ngũ cán bộ kiểm tra.
Thường xuyên sâu sát.
Làm tốt công tác nắm tình hình địa bàn.
Được phân công phụ trách, ứng dụng công nghệ thông tin.
Mở rộng các kênh nắm tình hình địa bàn.
Nhất là qua phản ánh của quần chúng nhân dân.
và cán bộ đảng viên.
Kịp thời tham mưu cho cấp ủy.
Ủy ban kiểm tra, xem xét, xử lý chính xác.
Khách quan đối với các trường hợp vi phạm.
Chủ động ngăn chặn, đẩy lùi.
Các biểu hiện suy thoái về tư tưởng.
Chính trị, đạo đức, lối sống.
Các biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Và các vi phạm khác.
Góp phần xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Trong tình hình mới.
Thưa quý vị và các bạn.
Cải cách hành chính là chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước ta nói chung.
Và của ngành công an nói riêng.
Những năm qua, bên cạnh việc thực hiện tốt công tác chuyên môn.
Phụ nữ công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã triển khai nhiều mô hình, công trình.
Bảo đảm an ninh trật tự và phục vụ nhân dân.
Rất thiết thực, góp phần tạo hình ảnh đẹp.
Của người phụ nữ công an trong lòng nhân dân.
Sáng thứ Bảy, nhiều đơn vị hành chính.
Đã nghỉ làm cuối tuần.
Nhưng không khí giải quyết thủ tục hành chính cho nhân dân.
Của các cán bộ nữ phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội vẫn diễn ra rất nhộn nhịp.
Đây là mô hình vì nhân dân phục vụ.
Cải cách thủ tục hành chính trong cấp chứng minh nhân dân.
Được công an tỉnh Quảng Ngãi áp dụng nhiều năm nay.
Không để bà con phải đến đây mà lại đi về.
Chúng tôi giải quyết hết việc.
Chứ không phải là làm hết giờ mà nghỉ.
Hiện nay, Hội Phụ nữ Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đang duy trì và nâng cao chất lượng.
Của 20 mô hình, công trình, phần việc.
Trong đó nổi bật là công trình gần.

Công tác góp phần đảm bảo an ninh.
Trong lĩnh vực tôn giáo trên địa bàn tỉnh.
Quản lý thông tin và hồ sơ cán bộ.
Kịp thời, chính xác, bí mật.
Giúp xã thôn khó khăn.
Cán bộ đảng viên giúp đỡ hộ nghèo.
Thì Hội Phụ nữ Công an tỉnh cũng đã.
Luôn tập trung, chú trọng.
Cái vấn đề về xây dựng các mô hình.
Rất là có ý nghĩa.
Mang tính nhân văn.
Và giúp đỡ cho được.
Rất là nhiều.
Cái hoàn cảnh.
Cũng như là giúp cho nhiều phụ nữ nghèo.
Cho nhiều trẻ em nghèo.
Để thực hiện các chương trình.
Đồng hành cùng phụ nữ biển đảo.
Từ những việc làm thiết thực.
Hiệu quả, phụ nữ công an tỉnh Quảng Ngãi.
Ngày càng khẳng định vai trò trách nhiệm của mình.
Góp phần không nhỏ trong công tác bảo đảm.
An ninh trật tự và phục vụ nhân dân.
Tạo hình ảnh đẹp của người phụ nữ công an.
Trong lòng nhân dân.
Trong phần cuối của chương trình.
Mời quý vị và các bạn theo dõi.
Những thông tin về dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, do không khí lạnh bổ sung.
Nên trong hôm nay và ngày mai.
Tại Bắc Bộ phổ biến có mưa rào và rông rải rác.
Tập trung tại khu vực vùng núi.
Đặc biệt tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Có thể xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần hết sức lưu ý.
Nền nhiệt độ thấp nhất trên khu vực.
giao động trong khoảng là từ mười sáu đến hai mươi hai độ trời z
Đến 22 độ trời rét.
Vào ban ngày thì nhiệt độ có xu hướng tăng chậm.
Trưa chiều chỉ xung quanh ở ngưỡng là từ 20 đến 24 độ.
Riêng khu Tây Bắc do nằm xa khối không khí lạnh.
Mức nhiệt có thể cao hơn khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Do không khí lạnh rồn xuống.
Nên sẽ có mưa rào ở diện giải rác.
Cùng với đó, nhiệt độ ngày mai.
Sẽ giảm nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Cao nhất trong ngày sẽ không vượt ngưỡng.
Là từ 22 đến 25 độ.
Phần còn lại của Trung Bộ.
Chịu sự chi phối của áp cao nóng.
Nên phổ biến tạnh giáo, ít mưa.
Thời tiết nhìn chung là thuận lợi cho các hoạt động du lịch nghỉ dưỡng.
Của người dân nơi đây.
Với nền nhiệt độ trưa chiều.
Tại các tỉnh từ Quảng Bình đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Là từ 27 đến 30 độ.
Còn lại từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Mức nhiệt có thể cao hơn khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Các tỉnh thành Tây Nguyên và Nam Bộ.
Cũng chịu sự chi phối của áp cao nóng.
Trên mực 5.000 m.
Nên thời tiết chủ đạo là không mưa.
Ban ngày có nắng từ sớm đến chiều muộn.
Nên nhiệt độ cao nhất tại khu vực Tây Nguyên.
Là từ 31 đến 34 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ.
Nhiệt độ là 32 ba mươi năm độ.
Riêng miền Đông của Nam Bộ.
Có nơi vượt ngưỡng 35 độ, trời oi nóng.
Người dân ở đây cần lưu ý bổ sung vitamin và khoáng chất.
Để đảm bảo sức khỏe.
Đến với thời tiết trên biển.
Khu vực Biển Đông bao gồm cả hai khu vực.
Quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Phổ biến có mưa vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông đến đông bắc cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều đạt ở mức là 25 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận.
Đêm và sáng nhiều mây.
Có mưa, trời rét.
Ban ngày giảm mây, có mưa ở diện vài nơi.
Nhiệt độ từ 17 đến 21 độ.
Chương trình An ninh 24 h ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.